Sau 2 tuần diễn ra lễ hội với nhiều hoạt động thiết thực như vẽ áo dài trên giấy, thi thiết kế áo dài, triển lãm ảnh áo dài qua từng thời kỳ.
Hội thi ảnh duyên dáng áo dài đã mang lại nhiều thành công trong việc quảng bá áo dài truyền thống của Việt Nam đến với thế giới.
Và kết hợp với tuyên truyền vận động người dân thành phố chung tay vì môi trường du lịch.
Nhằm mục đích tôn vinh nét đẹp tà áo dài Việt Nam, góp phần vào việc bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Lễ hội còn là dịp để giới thiệu đến công chúng và du khách hình ảnh về chiếc áo dài Việt Nam qua từng thời kỳ.
Tạo môi trường giao lưu văn hóa giữa công chúng và các nhà thiết kế, nghệ nhân áo dài nổi tiếng của Việt Nam.